Thời gian gần đây, tình trạng thanh thiếu niên vi phạm pháp luật có chiều hướng gia tăng cả về số lượng và mức độ phạm tội.
Nhiều vụ án nghiêm trọng phức tạp xảy ra, đặc biệt là các vụ việc liên quan đến tội phạm ma túy, cướp tài sản và kể cả những vụ án giết người.
Phần lớn nguyên nhân do lối sống buông thả, lười lao động, thích ăn chơi đua đòi.
Mặt khác là do thiếu hiểu biết pháp luật và cũng có không ít trường hợp phạm tội lại do sự thiếu sự quan tâm từ phía gia đình.
Những vụ án vừa được ghi nhận tại Vĩnh Long một lần nữa nhấn mạnh vai trò quan trọng của mỗi cá nhân, gia đình và xã hội trong việc chung tay phòng ngừa và góp phần đẩy lùi loại tội phạm này.
Mới đây, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Vĩnh Long và Công an huyện Mang Thít đã bắt quả tang 20 đối tượng đang tổ chức tiệc ma túy bên trong một tiệm áo cưới trên địa bàn huyện Mang Thít.
Tại hiện trường, lực lượng công an thu giữ hai đĩa xứ bên trong có chất bột màu trắng và nhiều dụng cụ dùng để sử dụng trái phép chất ma túy.
Đáng chú ý, trong các đối tượng bị lực lượng công an bắt giữ, đa phần nằm trong độ tuổi thanh thiếu niên, không có nghề nghiệp ổn định, thiếu sự quan tâm, quản lý từ gia đình.
Không chỉ dừng lại ở tội phạm ma túy, tình trạng mâu thuẫn cá nhân dẫn đến án mạng cũng đang có chiều hướng gia tăng.
Điển hình như vụ án xảy ra tại huyện Vũng Liêm, chỉ vì mâu thuẫn tiếng nẹt bô mà bị can Nguyễn Minh Tùng, sinh năm 2005, chú thành phố Hồ Chí Minh đã gây ra hành vi giết người.
Hay vụ cướp tài sản vừa xảy ra trên địa bàn.
Thị xã Bình Minh. Chỉ vì không có tiền thanh toán khi nhậu nên Lê Phạm Thái Tuấn, sinh năm 2001, là em ruột của Lê Phạm Thái Toàn đã để lại chiếc điện thoại thế chấp cho chủ quán.
Tuy nhiên, với tinh khí côn đồ, Thái Toàn đã cùng em ruột quay trở lại quán để cướp lại chiếc điện thoại trên.
Thái Toàn là đối tượng từng có tiền án về tội hiếp dâm trẻ em, chưa được xóa án tích.
Nhậu ở quán karaoke 039 xong, tôi và Tuấn về.
Về thì Tuấn nói là Tuấn.
Để cái điện thoại ở bên quán.
Tôi đứng cầm dao cầm cây qua để lấy lại tiền rồi.
Trong lúc ẩu đả tôi có chém nam thanh niên với một dao.
Sau khi sự việc xảy ra, tôi thấy rất là hối hận.
Em tôi tuổi còn nhỏ mà dính vô tù tội.
Theo số liệu thống kê, trong 6 tháng đầu năm 2022.
Trên địa bàn tỉnh Vĩnh Long đã xảy ra 197 vụ vi phạm pháp luật về trật tự xã hội.
Vụ liên quan đến tội phạm ma túy.
Tám vụ cướp và cướp giật tài sản và 7 vụ giết người.
Trong số đó có nhiều vụ việc liên quan đến các đối tượng tuổi đời còn rất trẻ.
Và hầu hết các vụ việc đều được lực lượng công an điều tra làm rõ.
Xử lý theo quy định của pháp luật.
Trước cái thực trạng trên, ban lãnh đạo công an thị xã Bình Minh.
Xin đề ra một số giải pháp để kéo giảm tình hình như sau.
Tuyên truyền phổ biến giáo dục pháp luật cho các lứa tuổi thanh thiếu niên.
Để họ nâng cao nhận thức về pháp luật.
Xây dựng các mô hình phòng ngừa giáo dục người chưa thành niên vi phạm pháp luật.
Khi xảy ra tội phạm, nhanh chóng điều tra, kết hợp với viện kiểm sát, tòa án.
Đưa ra xét xử kịp thời nhằm răn đe tội phạm và phòng ngừa chung cho toàn xã hội.
Đẩy mạnh công tác tấn công trấn áp các loại tội phạm.
Tập trung các đối tượng là thanh thiếu niên có biểu hiện vi phạm pháp luật.
Nhằm để ổn định tình hình an ninh trật tự trên địa bàn thị xã.
Để góp phần kiềm chế, kéo giảm các vụ việc vi phạm pháp luật liên quan đến nhóm đối tượng này.
Ngoài vai trò nòng cốt của lực lượng công an thì rất cần sự chung tay của toàn xã hội.
Nhất là sự quan tâm, quản lý, giáo dục của gia đình, nhà trường, các tổ chức đoàn thể đối với các em.
Hướng các em đến lối sống lành mạnh, có ích cho xã hội.
Có như thế thì công tác phòng ngừa mới đạt hiệu quả.
Và tình hình an ninh trật tự ở địa phương mới được giữ vững, ổn định.